Ngày 25 tháng 10 tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã tặng thiết bị giám sát hành trình cho ngư dân tỉnh Bình Định.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm góp phần giúp ngư dân vượt qua khó khăn, tạo niềm tin và động lực cho ngư dân an tâm bám biển.
Phát triển kinh tế và góp phần bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo.
Phát biểu tại buổi lễ trao tặng thiết bị giám sát hành trình cho ngư dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Hồ Quốc Dũng cảm ơn đồng chí Trương Tấn Sang.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước đã kêu gọi vận động các nhà tài trợ ủng hộ.
Mua tặng thiết bị giám sát hành trình lắp đặt trên tàu cá trao tặng cho ngư dân Bình Định.
Bình Định là tỉnh có nghề cá phát triển trong cả nước, đặc biệt là đánh bắt xa bờ.
Với số tiền quyên góp hỗ trợ đợt này là 15 tỷ đồng nhằm hỗ trợ đồng hành cùng ngư dân vươn khơi bám biển.
Cũng nhân dịp này, để ghi nhận sự hỗ trợ của các nhà tài trợ.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định cũng đã tặng biểu tượng tri ân cho các nhà tài trợ.
Đã quan tâm hỗ trợ kinh phí, đồng hành cùng ngư dân vươn khơi bám biển, bám ngư trường thiêng liêng của Tổ quốc.